Thưa quý vị, trong 2 ngày, ngày 10 và ngày 11 tháng 8, Tòa án Nhân dân tỉnh Hà Giang đã mở phiên tòa xét xử công khai vụ án nhận hối lộ và vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Giang CDC, gây thiệt hại cho nhà nước hơn 5 tỷ đồng.
Theo kết quả điều tra, trong thời gian bùng phát dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh, các bị cáo đã lợi dụng chức vụ quyền hạn nhận tiền để mua sinh phẩm của công ty Việt Á.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây thiệt hại cho nhà nước hơn 5 tỷ đồng.
Theo đó, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Trần Tuấn, nguyên giám đốc CDC Hà Giang 11 năm tù.
Bị cáo Phan Thị Kim Dung, nguyên Phó Giám đốc CDC Hà Giang, 3 năm tù cho hưởng án treo.
Bị cáo Phan Thị Nga, nguyên trưởng khoa xét nghiệm CDC Hà Giang, 16 năm 6 tháng tù.
Bị cáo Tô Minh Huệ, nguyên kế toán trưởng CDC Hà Giang 9 năm tù.
Bị cáo Hoàng Thị Phượng, kế toán CDC Hà Giang 2 năm tù cho hưởng án treo.
Bị cáo Bùi Văn Tuyển, Phó Giám đốc Công ty trách nhiệm hiệu hạn Liên hợp Dược Hà Giang, 12 tháng tù cho hưởng án treo.
Tòa án nhân dân tỉnh Con Tum đã mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử bị cáo Phan Ngọc Vinh, 41 tuổi.
Nguyên giám đốc Trung tâm Dịch vụ Nông nghiệp huyện Con Plong cùng ba đồng phạm gồm Nguyễn Đại Vinh.
Trần Thanh Đồng và Nguyễn Ngọc Anh cùng về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo có trạng vào năm 2020.
Vinh là giám đốc Trung tâm Dịch vụ Nông nghiệp huyện Con Plong.
Khi thực hiện dự toán ươm giống hồng đảng sâm hỗ trợ sản xuất năm 2020.
Vinh đã không thực hiện đúng nhiệm vụ được giao, làm trái với dự toán đã được phê duyệt.
Tự ý thay đổi từ ươm hạt sang mua củ rồi giao cho các xã lập khống hồ sơ để rút hơn 730 triệu đồng.
Số tiền trên Vinh tự ý xây dựng mua sắm đồ cho trung tâm.
Hậu quả, cây giống kém chất lượng nên bị chết gây thiệt hại cho nhà nước.
Hơn 560 triệu đồng.
Giúp sức cho Vinh thực hiện hành vi phạm tội còn có Nguyễn Đại Vinh, Trần Thanh Đồng, Nguyễn Ngọc Anh.
Đều là nguyên giám đốc, phó giám đốc hợp tác xã dịch vụ nông thương.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Phan Ngọc Vinh 4 năm 6 tháng tù.
Nguyễn Đại Vinh 3 năm tù, Trần Thanh Đồng 2 năm 6 tháng tù và Nguyễn Ngọc Anh 1 năm tù.
Cùng về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Bắc Cạn.
Vừa phối hợp với cán bộ ngân hàng Liên Việt Postbank chi nhánh tỉnh Bắc Cạn.
Ngăn chặn thành công một vụ lừa đảo chuyển tiền để đầu tư chứng khoán.
Vào khoảng 11 h ngày 11 tháng 8, một người dân trú tại huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Cạn.
Đến phòng giao dịch của ngân hàng Liên Việt Postbank chi nhánh tỉnh Bắc Cạn.
Yêu cầu giao dịch viên rút tiền từ tài khoản tiết kiệm đang gửi tại ngân hàng.
Với số tiền là 150 triệu đồng.
Mục đích để nạp vào tài khoản chuyển tiền vào gói đầu tư chứng khoán mới tham gia.
Nhận thấy có dấu hiệu lừa đảo, nhân viên ngân hàng đã báo cáo lãnh đạo ngân hàng.
Và liên hệ với phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Bắc Cạn phối hợp giải quyết.
Sau khi được các cán bộ của Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Và cán bộ ngân hàng giải thích, nhận thấy việc mình chuyển tiền đầu tư có dấu hiệu.
Bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản nên người này dừng mọi hoạt động giao dịch và chuyển tiền.
Tuy nhiên, trước đó vào ngày 10 tháng 8, nạn nhân đã thực hiện chuyển tiền từ tài khoản ngân hàng.
Của mình mở tại Việt Tinh Banh với số tiền 90 triệu đồng đến số tài khoản mang tên.
Nguyễn Thị Ngọc Trinh mở tại ngân hàng vib. Sau đó vào ngày 11 tháng 8, các đối tượng yêu cầu.
Nạn nhân tiếp tục chuyển tiền thì được ngăn chặn.
Người dân bị chiếm mất quyền sử dụng điện thoại từ xa chỉ vì kích vào những đường.
Linh lạ. Và mới đây tại Hà Nội đã xuất hiện thủ đoạn các đối tượng giả danh cán bộ thuế.
Yêu cầu người dân truy cập vào các đường link giả mạo để chiếm quyền sử dụng điện thoại.
Sau đó lấy cắp thông tin cá nhân và thông tin tài khoản ngân hàng, chiếm đoạt tài sản.
Thủ đoạn của tội phạm lừa đảo trên không gian mạng vẫn có diễn biến khó lường.
Với nhiều kịch bản hết sức tinh vi.
Nhận được cuộc gọi của một người tự xưng ở cơ quan thuế Hà Nội thông báo về việc đến kỳ đóng thuế.
Và hướng dẫn cách kê khai nộp thuế qua đường link gửi đến Zalo.
Người phụ nữ này đã không chút nghi ngờ vì thời điểm này công ty của chị cũng đến thời hạn nộp thuế.
Và chỉ sau cú click vào đường dẫn mà chị nhận được qua Zalo thì màn hình điện thoại của chị tối đen.
Chị không thể sử dụng được nữa.
Bạn này bạn xưng bạn tên là bạn Lý Văn Lam, bạn ấy xưng là bạn là cục thuế.
Thì bạn ấy bảo chị là thôi em cho chị một cái đường link.
Thì chị sẽ bao tất cả các thuế của tháng này là chị sẽ phải nộp bao nhiêu.
Hoặc là như nào thì chị sẽ vào đấy chị theo dõi để đỡ thuế nó gọi điện đến.
Để mình không phải lên trên thuế để mình làm việc nữa.
Thế chị add Zalo với em đi, thì em gửi cho chị cái đường link này.
Thì add Zalo xong một cái thì nó bảo thôi không cần phải là vào đường link nữa.
Thì em đọc luôn, thì chị vào mạng đi, thì chị vào luôn cái đường link này.
Thì đường link của nó vào cho chị thì nó bảo là vietgov.cc.
Sau khi chị vào đường link xong một cái thì điện thoại của chị tự nhiên là đen đen như mực luôn.
Là không hoạt động được nữa.
Thế chị mới bảo là thôi chết rồi, điện thoại của mình hỏng, từ xưa nay giờ không bao giờ hỏng.
Thì nhân tiện đến cuối tháng thì chị cũng phải đến ngân hàng để chị rút tiền để chị trả công thợ.
Sau khi chị đến với ngân hàng thì nhân viên ngân hàng bảo chị ơi.
Chị vừa mới chuyển một khoản hết tiền ở trong tài khoản rồi.
Việc nạn nhân kích vào đường dẫn do đối tượng gửi đến.
Đã giúp bọn chúng chiếm quyền điều khiển điện thoại di động.
Máy tính của người dùng từ xa để thực hiện các thao tác soạn, gửi tin nhắn SMS.
Mở khóa thiết bị di động, tự thực hiện khôi phục mật khẩu tài khoản.
Tự đăng ký các dịch vụ internet banking, thay đổi hạn mức giao dịch của tài khoản.
Sau đó truy cập vào tài khoản, chuyển tiền từ tài khoản của bị hại.
Trong thời gian vừa qua thì Công an phường Sài Đồng, quận Long Biên cũng đã tiếp nhận.
Một vụ việc liên quan đến lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản.
Qua công nghệ, các đối tượng đã lợi dụng công nghệ.
Đã chiếm đoạt cái tài sản tiền của chị là hơn 400 triệu.
Qua đây cũng xin gửi tới những lời cảnh báo đối với bà con nhân dân.
Là những cái đường link lạ gửi tới ứng dụng Messenger, Zalo hoặc là tin nhắn.
Đề nghị là bà con cũng cảnh giác để không bị.

Tội phạm công nghệ cao đã liên tục thay đổi phương thức, thủ đoạn cũng như các kịch bản để lừa đảo người dân.
Người đàn ông này đã mất hơn 1 tỷ đồng chỉ vì tin vào kịch bản lừa đảo của tội phạm.
Đó là thực hiện nhiệm vụ để được nhận tiền hoa hồng.
Và đây là những lần anh chuyển tiền cho đối tượng để thực hiện nhiệm vụ thanh toán các đơn hàng có giá trị cao.
Khi số tiền lên đến cả tỷ đồng thì đối tượng lừa đảo ngay lập tức biến mất.
Họ cũng bảo là kiểu cái này thì kiểu như là làm với cả hệ thống Lazada nó cũng uy tín ấy.
Nên lúc nào rảnh thì cũng có thể làm để kiếm thêm kiểu thế.
Thì mấy nhiệm vụ đầu ấy thì nó khoảng tầm mấy triệu.
Thì em có thể tự thanh toán được và họ cũng trả hoa hồng rất là sòng phẳng.
Sau đến khi đến cái đơn hàng kiểu lớn quá ấy, em có phải đi vay mọi người để thanh toán.
Bởi vì em sợ là nếu mà lúc ấy dừng lại thì mình kiểu mình sẽ mất hết ạ.
Nên lúc đấy là kiểu tâm lý là kiểu cố để cứu vãn được cái gì thì cứu ạ.
Tổng cộng em đã thanh toán cho cái bên đấy thì chắc khoảng tầm hơn 1 tỷ.
Thực tế, dù lực lượng chức năng cũng như các cơ quan truyền thông liên tục đưa ra thông tin cảnh báo.
Nhưng những thủ đoạn của tội phạm lừa đảo trên không gian mạng cũng liên tục biến hóa khôn lường.
Do đó các nạn nhân chỉ một chút mất cảnh giác hay chỉ vì những món hời mà các đối tượng đưa ra là sập bẫy lừa đảo.
Tối qua, đoàn công tác công an tỉnh Bạc Liêu đã đến Bệnh viện Đa khoa Bạc Liêu.
Thăm hỏi sức khỏe và động viên tinh thần Đại úy Huỳnh Tấn Khanh.
Cán bộ đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tp Bạc Liêu bị thương tích nặng trong quá trình truy bắt đối tượng.
Trước đó vào khoảng mười bảy h ngày mười một tháng 8, đối tượng Nguyễn Trọng Thịnh sinh năm 1985, trú tại quận Bình Tân, tp hcm.
Có hành vi gây dối tại một cơ sở tập gym trên địa bàn phường 1 thành phố Bạc Liêu.
Nhận được tin báo của quần chúng, công an phường 1 tp Bạc Liêu nhanh chóng có mặt mời đối tượng Thịnh về trụ sở để làm việc.
Tuy nhiên khi về đến trụ sở công an phường 1, đối tượng Thịnh đã có hành vi chống đối bỏ chạy.
Lúc này đại úy Huỳnh Tấn Khanh đang đến công an phường 1 liên hệ công tác đã hỗ trợ hai cán bộ công an phường 1 đuổi theo truy bắt.
Đối tượng Thịnh dùng đoạn kim loại nhọn đâm vào phần đầu vai ngực của đại úy Khanh.
Hai cán bộ công an phường 1 cũng bị đối tượng đâm vào bàn tay gây thương tích.
Đối tượng Nguyễn Trọng Thịnh đang được công an tp Bạc Liêu tạm giữ hình sự để điều tra xử lý.
Sau 5 ngày lẩn trốn trên núi do sát hại hàng xóm, Lê Đình Thức trú tại xã Thịnh Lộc, huyện Lộc Hà xuống làng để tìm kiếm thức ăn thì đã bị công an huyện Lộc Hà phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Tĩnh bắt giữ.
Trước đó vào tối ngày 6 tháng 8, do nghi ngờ ông Quách Trọng Bình chú cùng thôn ném đá vào nhà nên Thức đã dùng dao nhọn đâm nhiều nhát khiến cho ông Bình tử vong do mất máu cấp.
Sau khi gây án, Thức bỏ trốn. Vào khoảng 20 h 30 phút ngày 11 tháng 8, lực lượng trinh sát mật phục đã phát hiện đối tượng nghi vấn có mặt gần khu vực cây xăng An Lộc để tìm thức ăn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, phòng cảnh sát hình sự đã nhanh chóng bắt giữ Lê Đình Thức và đưa về trụ sở công an huyện Lộc Hà để điều.